Thưa quý vị và các bạn, bệnh ung thư phổi là căn bệnh nguy hiểm hàng đầu trên thế giới với hơn 2 triệu người mắc mới và hơn 1 triệu người tử vong mỗi năm.
Tại Việt Nam, trong số các bệnh nhân nhập viện có đến 62,5% không còn khả năng phẫu thuật.
Vậy làm thế nào phát hiện sớm và phương pháp để điều trị bệnh hiệu quả nhất?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể ngay sau đây. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa bác sĩ, ung thư phổi là bệnh lý ác tính dẫn đầu về tỷ lệ mắc và tử vong trên toàn thế giới.
Vậy bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể ung thư phổi là gì và bao gồm những dạng nào ạ?
Ung thư phổi là một bệnh lý mà ung thư mà có tỷ lệ mắc và gây tỷ lệ tử vong hàng đầu trên thế giới.
Tuy nhiên ở Việt Nam thì lại chỉ đứng thứ hai thôi, sau ung thư gan.
Cái đấy là do đặc điểm dịch tễ học tại Việt Nam.
Số lượng người ở Việt Nam thì theo cái nghiên cứu của Tổ chức Ung thư Toàn cầu.
Thì ví dụ như năm 2020 chẳng hạn thì phát hiện ra thêm 23.000 người mắc mới.
Và trong số đấy thì gần như là cũng từng đấy số lượng là những người tử vong vì ung thư phổi.
Tại vì ở Việt Nam mình thì thường thì phát hiện ung thư phổi.
Ở giai đoạn tương đối muộn nên cái khả năng chữa khỏi nó cũng tương đối kém.
Ung thư phổi thì mọi người nghe chung chung thế nhưng nó sẽ chia thành hai nhóm.
Nhóm thứ nhất là ung thư phổi tế bào nhỏ và nhóm thứ hai là ung thư phổi không tế bào nhỏ.
Tức là ung thư phổi tế bào nhỏ là cái nhóm chiếm khoảng 10 đến 15% trong số các loại ung thư phổi.
Và khi mà người ta làm giải phẫu bệnh ấy, tức là người ta nghiên cứu cái tế bào u.
thì thấy các tế bào nó nhỏ nhỏ nhỏ nhỏ xếp cạnh nhau thì đấy gọi là ung thư phổi tế bào nhỏ.
Thế còn một loại còn lại thì chiếm khoảng 80 85%, đấy là ung thư phổi không tế bào nhỏ.
Thì các tế bào nó sẽ lớn hơn và nó có sự biến dạng khác.
Thì có sẽ bao gồm ung thư biểu mô tuyến này, ung thư biểu mô vẩy này.
Rồi ung thư biểu mô tế bào lớn.
Thì đấy là cái nhóm mà chiếm tỷ lệ cao hơn.
Thì ung thư phổi không tế bào nhỏ là cái nhóm chiếm tỷ lệ cao hơn.
Và cũng có tiên lượng tốt hơn, khả năng điều trị chữa khỏi tốt hơn so với ung thư phổi tế bào nhỏ.
Vâng, vậy những dấu hiệu nhận biết của từng loại.
Như thế nào thưa bác sĩ?
Với hai loại ung thư phổi này thì thực ra là khi mà ban đầu khám.
Hoặc là khi người bệnh có triệu chứng đi khám thì gần như là không có sự khác biệt.
Đơn giản là cũng vẫn có một khối u ở phổi thôi.
Sẽ gây các triệu chứng như là ho này, ho kéo dài, ho dai dẳng, ho xong rồi dùng thuốc.
Mấy tuần không đỡ, ho rồi đau tức ngực, thậm chí ho ra máu làm người bệnh rất là lo lắng.
Và sau đó thì người bệnh đi khám.
Và khi chụp phim lên thì có thể thấy một cái khối u ở phổi.
Đấy. Thì đấy là cái dấu hiệu chung mà thông thường là những người bệnh mắc bệnh ung thư phổi đến khám.
Tuy nhiên thì hai loại ung thư phổi này thì ung thư phổi không tế bào nhỏ là loại có tiên lượng tốt hơn.
Chậm di căn hơn.
Còn cái ung thư phổi tế bào nhỏ thì cái tế bào nó nhỏ, nó ác tính hơn và di căn nhanh hơn.
Thì thông thường thì khi người bệnh ung thư phổi tế bào nhỏ đến khám.
Thì thường hay phát hiện ra là đã có di căn hạch này.
Rồi di căn những cơ quan khác, ví dụ như di căn não hoặc là di căn hai phổi, di căn xương.
Còn với cái nhóm kia thì thường thì chúng ta sẽ phát hiện ở cái giai đoạn sớm hơn. Đấy.
Và tùy vào cái việc mà người bệnh có di căn đến cơ quan nào mà có thể triệu chứng.
Thậm chí có những người mà chưa ho đâu, nhưng mà vì có di căn xương, đau lưng.
Đến khám thì vô tình phát hiện ra có tổn thương xương.
Chụp phim phổi thì mới phát hiện ra u phổi.
Thì lúc ấy mới chẩn đoán là ung thư phổi di căn xương.
Ung thư thì sẽ hay có các giai đoạn là 1, 2, 3, 4.
Ví dụ giai đoạn 1, 2 là sớm, 3 là trung gian và 4 sẽ là giai đoạn muộn khi mà có di căn xa.
Thì cái loại ung thư phổi không tế bào nhỏ thường hay phát hiện được ở những giai đoạn sớm.
Và với giai đoạn sớm thì chúng ta có thể chữa khỏi được.
Ví dụ như là giai đoạn 1 2 chúng ta có thể mổ cắt một bên, một phần thùy phổi có chứa khối u.
Và thế là có thể giúp người bệnh khỏi được.
Rồi chúng ta có những cái phương tiện tốt như là máy xạ trị này.
Rồi có những cái thuốc bổ trợ sau phẫu thuật để giảm cái nguy cơ tái phát và có thể chữa được.
Còn với cái loại ung thư phổi tế bào nhỏ là cái loại mà tương đối ác tính và thường phát hiện ở giai đoạn muộn.
Thì cái việc điều trị thì thường mang tính chất là giảm triệu chứng và kéo dài thêm thời gian cho người bệnh. Xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ. Thường xuyên kiểm tra sức khỏe tổng quát hoặc.
xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi